Thưa quý vị, kể từ ngày 13 tháng 12, Sở Y tế sẽ huy động 6.500 nhà thuốc tư nhân.
Trên toàn thành phố tham gia công tác phòng chống dịch Covid 19.
Một số nhà thuốc sẽ là cánh tay nối dài của trạm y tế sau khi nhận các túi thuốc A, B, C.
Sẽ phát cho các F0 điều trị tại nhà.
Từ trước đến nay, việc phát các túi A, B, C cho bệnh nhân Covid-19 điều trị tại nhà.
Được Sở Y tế tp hcm giao cho các trạm cố định và lưu động.
Tuy nhiên do lượng F tăng, không đủ nhân viên y tế đem thuốc đến tận nhà cho người bệnh ngay lập tức.
Nên thành phố đã kêu gọi nhà thuốc tư nhân tham gia.
Theo Sở Y tế tp hcm, không phải 6.500 nhà thuốc trên toàn thành phố đều cấp thuốc cho F.
Mà địa phương nào cần thì Sở Y tế sẽ chỉ định nhà thuốc ở khu vực đó hỗ trợ.
Theo nguyên tắc, sở kiểm soát chặt các túi thuốc, tránh nhập nhằng mua bán thuốc và cấp miễn phí.
Bên cạnh đó, mỗi nhà thuốc sẽ là một tình nguyện viên truyền thông tư vấn.
và hướng dẫn chăm sóc sức khỏe f tại nhà.
Nếu người bệnh có triệu chứng nghi ngờ đến mua thuốc thì nhân viên nhà thuốc phải hướng dẫn họ.
Hoặc thân nhân liên hệ các trạm y tế cố định lưu động, tổ chăm sóc covid mười chín tại cộng đồng.